Trong khi đó, Liên Hợp Quốc đang tiếp tục các nỗ lực ngoại giao thúc đẩy ngăn chặn xung đột ở Ukraine.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vừa kết thúc chuyến thăm đến Thổ Nhĩ Kỳ.
Và dự kiến sẽ đến Nga và Ukraine để hội đàm với các nhà lãnh đạo của hai nước.
Về các vấn đề ngừng bắn cũng như là hỗ trợ nhân đạo cho người dân Ukraine.
Dự kiến trong ngày 26 tháng 4, Tổng thư ký Guterres sẽ đến Moscow.
Và có cuộc gặp với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cùng Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Sau đó ngày 28 tháng 4, ông Guterres sẽ đến Ukraine và có cuộc gặp với Ngoại trưởng Ukraine.
Dmytro Kuleba cũng như hội đàm với Tổng thống Volodymyr Zelensky.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc từ lâu đã bày tỏ mong muốn đến thăm thủ đô của Nga và Ukraine.
Chỉ vài ngày sau khi bắt đầu chiến dịch đặc biệt của Nga ở Ukraine. Змінились. І його
Ông Guterres thừa nhận trách nhiệm của Liên Hiệp Quốc trong việc không ngăn chặn được các hành động thù địch.
Đồng thời kêu gọi Moscow và Kiev giải quyết cuộc khủng hoảng thông qua ngoại giao.

Tại Thổ Nhĩ Kỳ, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã có cuộc gặp với Tổng thống nước chủ nhà Recep Tayyip Erdogan.
Trong đó, Ankara nhấn mạnh sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Liên Hợp Quốc để chấm dứt cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Bằng cách tạo điều kiện thuận lợi cho việc sơ tán dân thường và cung cấp viện trợ nhân đạo cho người dân Ukraine.
Đồng thời nỗ lực chấm dứt cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.